Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan đang xem xét và đề xuất tạm ngừng nhập khẩu máy.
Xử lý dữ liệu tự động khai thác tiền ảo theo thẩm quyền.
Theo đại diện Bộ Công Thương, tiền ảo nói chung và Bitcoin, Litecoin không phải là tiền tệ.
Và cũng không phải là phương thức thanh toán hợp pháp theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Còn theo Tổng cục Hải quan, từ 2017 đến nửa đầu tháng 4 năm 2018.
Cả nước đã nhập khẩu khoảng 15.600 máy đào tiền ảo.
Việc quản lý loại máy này trở thành cấp bách sau khi có một số vụ lừa đảo lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng.
Một phần do nhiều nhà đầu tư cả tin và do kẽ hở trong công tác quản lý.